Chuyến tàu tình nghĩa đón những người con xa xứ từ vùng dịch về quê.
Ngày 9 tháng 10, đoàn công dân đầu tiên trên những chuyến tàu đặc biệt của tỉnh Quảng Bình đón công dân từ các tỉnh, thành phố phía Nam đã về đến quê hương sau hành trình dài.
Theo đó, vào lúc 12 h ngày 9 tháng 10, chuyến tàu se 16 với hơn 700 hành khách là công dân Quảng Bình xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đã về đến quê nhà.
Đây là một trong bốn chuyến tàu mà tỉnh Quảng Bình đã bố trí để đưa khoảng 2.800 công dân hồi hương.
Cùng với đó, chuyến tàu se 18 dự kiến sẽ về đến Quảng Bình vào chiều cùng ngày.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hai chuyến tàu còn lại cũng đã rời ga Sài Gòn để hướng về Quảng Bình.
Chồng thì ở trong công ty á, một mình lo, nói chung là ngày ăn có hai bữa à. Giờ về được nhà là mừng lắm. Trước hết tôi xin cảm ơn lãnh đạo tỉnh và các cơ quan tổ chức có liên quan.
Đồng thời như thế là chúng tôi ra lần này chứng tỏ sự quan tâm của các lãnh đạo rất là tốt.
Từ lúc lên cho đến lúc về, nói chung là an toàn tuyệt đối.
Các sở ban ngành của tỉnh cũng như các sở ban ngành của Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và các cái tỉnh phía Nam.
Để tập trung xây dựng phương án đảm bảo an toàn kể cả trong quá trình vận chuyển.
Cũng như các phương án phòng chống dịch bệnh có liên quan.
Làm sao mà bà con về là phải đảm bảo thực hiện đúng cái tinh thần chỉ đạo của Bộ Y tế.
Là trong cái phương án phòng chống dịch một cách an toàn tuyệt đối.
Việc đưa công dân trở về nhằm đáp ứng nhu cầu trở về của người dân Quảng Bình.
đang lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Đồng thời chia sẻ, giảm bớt khó khăn cho tỉnh bạn trong công tác phòng.
Chống dịch bệnh COVID-19 và đảm bảo an sinh xã hội.
Tỉnh Quảng Bình đã bố trí bác sĩ và các lực lượng hỗ trợ nhằm đảm bảo công tác.
Chăm sóc sức khỏe cho hành khách là phụ nữ mang thai, nuôi con nhỏ, người già trong suốt hành trình.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh này cũng đã bố trí gần 100 phương tiện có mặt tại 5 ga.
Để trung chuyển những công dân này về với các khu cách ly và địa phương.
Ngành y tế Quảng Bình cũng đã phối hợp kiểm tra, sàng lọc, phân loại.
Đảm bảo ngăn ngừa nguy cơ dịch covid.